Ngày 8 tháng 2, Ngoại trưởng Anh Dominic Raab và người đồng cấp Nhật Bản đã nhất trí tìm kiếm một hiệp định thương mại tham vọng tiêu chuẩn cao, phù hợp với thỏa thuận của Tokyo với Liên minh châu Âu EU.
Ông Dominic Raab tới Tokyo sau chuyến công du Australia 2 ngày và đã có các cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Nhật Bản.
Trong một tuyên bố chung, hai ngoại trưởng nêu rõ, theo cam kết của chúng tôi với thương mại tự do, chúng tôi sẽ nhanh chóng làm việc để tạo ra mối quan hệ đối tác mới tham vọng, tiêu chuẩn cao và đôi bên cùng có lợi như Hiệp định Đối tác Kinh tế Nhật Bản EU.
Theo ông Raab, hiệp định thương mại song phương được lên kế hoạch giữa London và Tokyo sẽ gửi đi một tín hiệu vô cùng mạnh mẽ về cam kết của hai nước với thương mại tự do dựa vào các quy tắc.
Về phía Nhật Bản, ông Motegi cho biết các công tác chuẩn bị cho các cuộc đàm phán chính thức về đối tác thương mại tự do Anh-Nhật Bản đang được tiến hành và khẳng định hai bên nhất trí sẽ bắt đầu và kết thúc các cuộc đàm phán càng sớm càng tốt.
Hiện Ngoại trưởng Anh đang có chuyến công du châu Á Thái Bình Dương nhằm thảo luận hợp tác với các đối tác ở khu vực sau khi Anh rời EU.